Thưa quý vị, Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đang tạm giữ hình sự đối với ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Trung Hiếu sinh năm 2003, Lê Văn Tùng sinh năm 1989 và Đỗ Minh Sáng sinh năm 2002.
Cùng ở thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đây là nhóm cổ động viên có hành vi đốt pháo sáng trên sân vận động Hàng Đẫy trong trận thi đô.
Đầu bóng đá giữa câu lạc bộ Hà Nội và câu lạc bộ Hải Phòng vào tối ngày 2 tháng 8.
Công an xác định trong thời gian diễn ra trận đấu, Nguyễn Trung Hiếu, Lê Văn Tùng và Đỗ Minh Sáng.
Đều là cổ động viên Hải Phòng đã giật chốt kích hoạt ba quả pháo sáng chuẩn bị từ trước.
Rồi ném xuống khu vực cổ động viên gây mất trật tự.
Đặc biệt quả pháo sáng do Lê Văn Tùng kích hoạt đã khiến cho một cháu nhỏ ở Hải Phòng bị bỏng vùng đùi.
Hành vi của các đối tượng trên đã gây bất bình bức xúc trong dư luận.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và tinh thần thể thao.
Có dấu hiệu cấu thành tội gây dối trật tự công cộng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thành khẩn khai nhận về hành vi vi phạm của bản thân.
Công an thành phố Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với hai đối tượng là Hoàng Anh Tuấn chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Và Nguyễn Kim Đông, chú tại xã Kim An, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng Anh Tuấn và Nguyễn Kim Đông khai nhận.
Do không có việc làm ổn định, lười lao động, hai đối tượng quen biết nhau trên trang mạng xã hội Facebook.
Rồi bàn bạc rủ nhau đi trộm cắp tài sản ở nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng thời gian ban đêm, các đối tượng ngụy trang bằng cách.
Mặc áo chống nắng, bịt khẩu trang, sử dụng xe máy che biển đi đến các tỉnh thành phố tìm kiếm xe ô tô của người dân.
Để trước cửa nhà không ai trông coi, đập phá cửa kính ô tô để trộm cắp tài sản bên trong.
Sau khi trộm cắp tài sản thì lựa chọn những tuyến đường vắng không có camera giám sát để tẩu thoát.
Bằng phương thức thủ đoạn trên, từ tháng 7 năm 2023 đến nay, hai đối tượng đã gây ra 6 vụ trộm cắp tài sản.
Ở các tỉnh Thái Bình, Bắc Ninh, Hưng Yên, Hải Phòng, Vĩnh Phúc và Hải Dương.
Thưa quý vị, hiện nay việc cho vay nợ khá đơn giản, thế nhưng khi người vay không thể thanh toán thì chuyện lại trở nên phức tạp.
Nhiều chủ nợ đã dùng đủ mọi cách để lấy lại tiền của mình và những hành vi vi phạm pháp luật cũng xảy ra từ đây.
Nhiều người cho vay đã hành xử không đúng quy định pháp luật khiến cho họ tự đưa mình vào vòng lao lý.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt 8 đối tượng đều trú huyện Cẩm Mỹ để điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ, do mâu thuẫn từ việc vay mượn tiền.
Nguyễn Ngọc Tân đã rủ thêm 7 đối tượng mang theo dao kiếm đến nhà anh Nguyễn Văn Chiến, chú cùng xã, đánh dằn mặt để đòi nợ.
Tại đây, Đỗ Ngọc Tâm dùng dao chém anh Nguyễn Văn Sang khi đang ngồi nhậu cùng Chiến, gây thương tích 59%.
Tiến hành điều tra, công an huyện Cẩm Mỹ đã bắt giữ Tân cùng đồng bọn. Tôi với Chiến có mâu thuẫn về tiền.
tại đây đỗ ngọc tâm dùng dao chém anh nguyễn văn sang khi đang ngồi nhậu cùng chiến gây thương tích năm mươi chín

Nợ 60 triệu đồng. Sau đó, nhiều lần Sinh gọi điện yêu cầu Tài trả 60 triệu đồng đã nợ trước đó.
Nhưng Tài không nghe máy. Đến ngày 23 tháng 6, Sinh thuê xe ô tô rủ thêm 6 đối tượng.
Mang theo ba dao tự chế, rồi nhờ Kiều Phương chưa rõ lai lịch gọi điện dụ Tài đến.
Tại đây, các đối tượng đã khống chế chiếm đoạt một xe máy, một điện thoại di động với tổng trị giá.
Một triệu đồng của Tài, đồng thời trói tay đánh đập, ép Tài phải viết giấy vay nợ rồi mới thả Tài về.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ 4 đối tượng liên quan.
Ba đối tượng khác đã đến đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Tôi và Tài Bi có mâu thuẫn.
Tôi dụ nhóm bạn qua Xuân Lộc và tìm Tài Bi. 3 giờ sáng thì Bi có hẹn Kiều Phương ra và chúng tôi xuống ngay địa điểm hẹn và bắt giữ Tài Bi và nó dựng một xe máy của Tài Bi để mục đích là trừ nợ lấy nợ. Sau tôi đưa Tài Bi vào bên định quán, dùng tay chân đánh Tài Bi và kêu Tài Bi viết giấy nợ. Thực trạng này cho thấy việc cho vay và đòi nợ có xu hướng bạo lực đang diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự.
Những hành vi đòi nợ kiểu bắt giữ người trái pháp luật, đánh đập, dọa nạt là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy vào mức độ, tính chất cụ thể của mỗi vụ việc mà các đối tượng này có thể bị xử lý hành chính hoặc hình sự.
Tương ứng với hành vi mình gây ra.
Qua vụ việc trên thì cơ quan công an khuyến cáo người dân khi xảy ra tranh chấp về hợp đồng dân sự.
Thì liên hệ đến các cơ quan chức năng có thẩm quyền để khởi kiện, yêu cầu xử lý theo quy định của pháp luật.
Nghiêm cấm có hành vi sử dụng vũ lực, đe dọa sử dụng vũ lực, bắt giữ người trái pháp luật để đòi nợ.
Đó là hành vi vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Theo luật quy định, nếu người vay nợ không trả nợ đúng hạn, người cho vay có quyền khởi kiện đến tòa án để buộc trả lại tiền.
Để tránh vướng lao lý, người cho vay nên có cách hành xử hợp lý, tuyệt đối không sử dụng bạo lực để đòi nợ.
Đây là những hành vi vi phạm pháp luật và các đối tượng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo thông báo của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Hiện đơn vị đang tiến hành điều tra vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra năm 2012-2013.
Tại lâm trường Buôn Gia Quầm, chi nhánh công ty trách nhiệm hiệu hạn lâm nghiệp Buôn Gia Quầm, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Quá trình điều tra xác định trong thời gian từ cuối năm 2011 đến năm 2013.
Cán bộ lâm trường Buôn Gia Quầm yêu cầu các hộ dân sử dụng đất lâm nghiệp do tự khai phá hoặc sang nhượng trái phép.
Để trồng cây công nghiệp từ năm 2008 trở về trước.
Ký hợp đồng liên kết để thu tiền trái pháp luật.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra đề nghị các cá nhân tổ chức liên quan đã ký hợp đồng liên kết và nộp tiền cho lâm trường Bù Gia Quẩm.
Đến liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để trình báo và cung cấp tài liệu liên quan tới việc ký hợp đồng liên kết.
Sử dụng đất lâm nghiệp và nộp tiền cho cán bộ lâm trường Buôn Gia Quẩm.
Địa chỉ liên hệ phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk, số 58 Nguyễn Tất Thành, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
điều tra viên thụ lý võ hương đoàn số điện thoại chín trăm linh năm hai trăm ba mươi một trăm hai mươi bảy
Theo Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, trong những ngày qua, mưa lũ đã khiến cho 8 người chết, 3 người bị thương.
Và hàng loạt tuyến đường nhà ở bị sạt lở, vùi lấp nghiêm trọng.
Tại tỉnh Lào Cai, trận mưa lớn xảy ra ngày.
7 tháng 8 gây sạt lở hàng nghìn mét khối đất đá, làm chết một người và hư hại nhiều tài sản của người dân, ước tổng thiệt hại khoảng 5 tỷ đồng.
Mưa lớn đã làm sạt lở ta luy dương 18 vị trí, lớn nhất là tại km số 8 + 100 tỉnh lộ 152, khiến giao thông qua đây bị chia cắt hoàn toàn.
Tại tỉnh Điện Biên, mưa lớn kéo dài gây ngập úng cục bộ, sạt lở đất làm hư hại nhiều nhà ở, công trình giao thông, thủy lợi và diện tích đất nông nghiệp, ước tính thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Về giao thông, nhiều điểm trên các tuyến quốc lộ và tỉnh lộ bị sạt lở nghiêm trọng, trong đó quốc lộ 279G, quốc lộ 32 trên địa bàn các tỉnh Sơn La và Yên Bái đến nay vẫn chưa thông xe.
Còn tại tỉnh Đắk Nông, mưa lũ đã khiến 6 nhà trên địa bàn bị hư hại, 16 hộ dân phải di rời khỏi khu vực sụt lún sạt lở đất. Ya.
Đặc biệt, hiện tình trạng sạt lở hồ chứa Đắc Nờ Tinh vẫn tiếp diễn, huyện Đắk Cờ Long phải di rời 34 hộ trong vùng nguy hiểm ở hạ du đến nơi an toàn.
Trước những diễn biến phức tạp của tình trạng sụt lún nứt đất xảy ra tại nhiều nơi trên địa bàn.
Tỉnh Đắk Nông sẽ công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai.
Mọi thủ tục đang được tỉnh hoàn thiện để sớm công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai.
Theo thống kê, đợt mưa lũ vừa qua tại Đắk Nông đã làm ngập 192 căn nhà, ngập úng khoảng 651,4 hectare cây trồng các loại.
217 hectare thủy sản và 164 ao hồ của người dân bị ngập.
Hai người dân bị nước cuốn trôi.
Ngoài ra nhiều công trình giao thông hạ tầng bị sụt lún, sạt lở nghiêm trọng.
Chính quyền địa phương cũng đã phải di rời 283 hộ dân ở những địa bàn sụt lún, sạt trượt nguy hiểm đến nơi an toàn.
Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 250 tỷ đồng.
Những hạng mục công trình thủy lợi giao thông bị hư hỏng sụt lún nghiêm trọng gồm.
Đường Hồ Chí Minh đoạn qua thành phố Gia Nghĩa, đường tránh thành phố Gia Nghĩa trên quốc lộ.
28, hồ chứa nước Đắc Tinh, sạt lở đứt gãy địa chất tại xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức.
Đây là những hạng mục công trình bị hư hỏng nghiêm trọng làm ảnh hưởng đến đời sống của hàng trăm hộ dân.
Để khắc phục sửa chữa những công trình này phải tốn rất nhiều thời gian cũng như tiền bạc.
Với hàng trăm hộ dân bị ảnh hưởng buộc phải di rời đến nơi an toàn tại các điểm sụt lún.
Ubnd tỉnh Đắk Nông cũng đã chỉ đạo các địa phương sớm khảo sát và bố trí tái định cư cho người dân.
Dùng hung khí đánh nhau gây rối trật tự công cộng, hàng chục đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, do có mâu thuẫn với nhau trong làm ăn.
Nên Trần Văn Nhơn đã rủ thêm 10 đối tượng khác chuẩn bị nhiều loại hung khí hẹn nhau với nhóm của Nguyễn Văn Tuấn.
Trú tại xã Bình Thành để giải quyết.
Khi đến khu vực nhà trọ thuộc khu phố Thuận Nghĩa, thị trấn Phú Phong.
Hai nhóm với gần 30 đối tượng sử dụng nhiều loại hung khí rượt đuổi đánh nhau.
Gây náo loạn khu dân cư, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhận tin báo, công an huyện Tây Sơn đã triển khai lực lượng tổ chức truy bắt các đối tượng.
Và thu giữ các loại hung khí sử dụng đánh nhau đưa về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch đang mở rộng điều tra làm rõ.
Vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng do đối tượng Nguyễn Cẩm Tiên.
Trú tại thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch thực hiện.
Theo điều tra, từ ngày 11 tháng 3 đến nay, Tiên đã thực hiện 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt hàng chục triệu đồng.
Bằng cách vào mạng xã hội tìm người bán điện thoại di động rồi dùng tài khoản Zalo lấy tên là Dâu Tây.
Liên hệ với bên bán thỏa thuận giá cả và đề nghị cung cấp số tài khoản ngân hàng để chuyển tiền đặt cọc.
Nhằm tạo niềm tin cho bên bán. Sau đó Tiên hẹn địa điểm giao nhận hàng vào ngày cuối tuần.
Và đề nghị thanh toán bằng hình thức chuyển khoản. Sau khi kiểm tra và nhận điện thoại từ bên bán.
Tiên liên hệ ngay với đối tượng tên Tú không rõ lai lịch, gửi hóa đơn giả đã chuyển khoản thành công.
Để Tiên đưa cho bên bán xem. Khi bên bán kiểm tra phát hiện không thấy tiền vào tài khoản hỏi lại.
Thì Tiên lấy lý do cuối tuần ngân hàng làm việc chậm nên tiền chuyển khoản chậm và hứa đến thứ hai.
Không thấy tiền vào tài khoản thì quay lại đây sẽ trả lại tiền. Tuy nhiên ngay sau đó.
Tiên đã chặn mọi liên lạc với bên bán, kể cả Zalo và Facebook.
Mươi đối tượng tuổi từ 17 đến 25 vừa bị công an thành phố Bắc Giang, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Bắc Giang tạm giữ về hành vi giả danh.
Nhân viên ngân hàng lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng của hàng nghìn người dân trên cả nước.
Gây thiệt hại trên 30 tỷ đồng.
Vào lúc 7 giờ ngày 4 tháng 8, 9 mũi công tác của ban chuyên án với hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Công an thành phố Bắc Giang, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phòng Cảnh sát cơ động và một số đơn vị nghiệp vụ khác thuộc Công an tỉnh Bắc Giang đã đồng loạt kiểm tra 7 căn hộ.
Của một khu trung cư cao cấp thuộc huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội và hai địa điểm ở huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Đã phát hiện kiểm soát đối với 37 đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Ban chuyên án đã thu giữ 28 bộ máy vi tính, 31 thiết bị phát sóng Internet, 43 điện thoại di động các loại, 18 thẻ ngân hàng, 61 thẻ sim điện thoại và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án. Đây là ổ nhóm hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng rất phức tạp, có quy mô lớn, hoạt động có tổ chức. Các đối

Trong vụ án này, đối tượng có vai trò chủ mưu cầm đầu được xác định là Trần Văn Mạnh ở An Tiến, Mỹ Đức, Hà Nội.
Các đối tượng có vai trò giúp sức tích cực như Trần Văn Sĩ, Trần Long Vũ, Trần Văn Đạt, Nguyễn Ba Tuấn đều ở An Tiến, Mỹ Đức, Hà Nội.
Các đối tượng còn lại được các đối tượng trên tuyển vào làm nhân viên.
Được nuôi ăn ở, trả lương hàng tháng để thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Em chạy trên Facebook ạ, em vào tài khoản Facebook em đăng bài.
trả lương hàng tháng để thực hiện các hành vi lừa đào chiếm đặt tài sản
các đối tượng còn lại được các đối tượng trên tuyển vào làm nhân viên trả lương hàng tháng để thực hiện các hành vi lừa đào chiếm đặt tài sản
Các đối tượng trong vụ án này đã dùng thủ đoạn thu mua các tài khoản Facebook ảo.
Rồi dùng các ứng dụng trên nền tảng internet để chạy quảng cáo nhằm tăng tương tác trên Facebook.
Tập trung gửi đăng quảng cáo vào các hội nhóm cho vay tiền, giả thông tin của các ngân hàng, tổ chức tín dụng.
Trong việc hỗ trợ các gói vay với mức lãi suất ưu đãi, giải ngân nhanh trong ngày.
Để tạo niềm tin của người có nhu cầu vay tiền, các đối tượng đã đóng nhiều vai khi là nhân viên tư vấn, chăm sóc khách hàng.
Khi là nhân viên thẩm định hồ sơ.
Để tư vấn, lập hồ sơ cho vay tiền. Sau đó yêu cầu người dân cần vay tiền phải chuyển các khoản tiền.
Như phí giải ngân, phí bảo hiểm cho khoản vay tới các tài khoản ngân hàng do chúng chỉ định.
Nhiều trường hợp bị hại chuyển nhiều lần lên tới trên 200 triệu đồng.
Với thủ đoạn lừa đảo như trên, bước đầu lực lượng phá án xác định nhóm đối tượng trên đã lừa đảo.
Chiếm đoạt được số tiền trên 30 tỷ đồng của hàng nghìn bị hại trên địa bàn toàn quốc.
Điều đáng lưu ý trong vụ án này, các đối tượng đều có độ tuổi rất trẻ, dưới 25 tuổi.
Thậm chí một số đối tượng còn ở độ tuổi vị thành niên đã bị lôi kéo tham gia tụ tập.
Và tham gia hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cá biệt có học sinh đang nghỉ hè cũng bị lôi kéo.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang đã ra quyết định tạm giữ 31 đối tượng.
Và đang phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đấu tranh mở rộng chuyên án.
Thưa quý vị, trận mưa lớn gây ra lũ ống lũ quét vào tối ngày 5 tháng 8 vừa qua.
Đã làm huyện Mù Cang Chải của tỉnh Yên Bái thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Tính đến thời điểm này, mưa lũ đã khiến hai người tại xã Khao Mang thiệt mạng.
Một người ở xã Hồ Bốn mất tích, 35 ngôi nhà thiệt hại nặng nề.
Quốc lộ 32 đoạn chạy qua địa phận các xã Khao Mang và Hồ Bốn bị sạt lở nhiều đoạn.
Khiến cho xã Hồ Bốn bị cô lập. Mưa lớn cũng làm toàn huyện Mù Cang Chải bị mất điện.
Xã Hồ Bốn là địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi trận lũ quét xảy ra vào tối ngày 5 tháng 8.
Mọi thứ đều bị cuốn trôi hoặc bị vùi lấp.
Lũ quét tràn qua, ngôi nhà cùng toàn bộ tài sản của gia đình chị Giàng Thị Khua đã bị cuốn trôi.
May mắn chị cùng 5 người thân trong gia đình đã thoát khỏi cơn lũ dữ.
Thì bây giờ thì nhà em bị san bằng hết giống như cái mặt phẳng này rồi.
Nó giống như kiểu nhà chưa hề tồn tại.
Bây giờ trên nền nhà thì chỉ còn đất đá đè lên nhau thôi chứ không biết là cái nhà nữa.
Cũng như gia đình chị Khua, 7 người trong gia đình ông Mùa A Dê may mắn thoát khỏi dòng lũ quét.
Tuy nhiên, toàn bộ tài sản của gia đình đều bị cuốn trôi.
Sau khi nghe hàng xóm hô hào, tôi đã bảo vợ con bế các cháu chạy lên trên rừng.
Khi đi dù không có con đường nào nhưng vẫn cố gắng chạy để tránh bị sạt lở và nhanh chóng đến nơi an toàn.
Lũ về đã cuốn trôi toàn bộ nhà cửa.
Và tài sản mà tôi tích góp bao nhiêu năm nay.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân xã Hồ Bốn, huyện Mù Cang Chải, đến thời điểm này.
Cả xã có ít nhất 20 nhà bị sập và cuốn trôi hoàn toàn.
Nhà bị sập từ 50 đến 80%.
Hàng chục con gia súc bị chết và mất tích.
Gần 100 xe ô tô, xe máy bị cuốn trôi và vùi lấp.
Nhiều cơ sở hạ tầng giao thông, trường học bị hư hỏng nặng.
Đối với vấn đề là hỗ trợ cho người dân thì hiện nay thì đang.
Xã đã hỗ trợ cho mấy hộ dân bị mất nhà.
Mỗi hộ là 30 kg gạo.
Hiện nay thì về vấn đề bố trí nhà ở cho tạm thời cho người dân.
Thì hiện nay là đang bố trí tại các nhà cộng đồng.
Và các cái hộ liên quan người nhà, người thân.
Để các hộ đấy ổn định về cái sinh hoạt.
Và bước tiếp theo thì sẽ chỉ đạo và khắc phục thêm.
Ngay sau khi xảy ra cái mưa lũ trên địa bàn.
Về phía huyện chúng tôi đã họp khẩn cấp Ủy ban nhân dân huyện và ban chỉ huy phòng chống thiên tai của huyện.
Và báo cáo với các ngành và sẽ đã thành lập ba cái tổ công tác xuống ba xã.
Trọng tâm là Hồ Bốn, rồi Khao Mang và Lao Chải.
Để bảo đảm cho người dân nhanh chóng ổn định lại cuộc sống.
Huyện Mù Cang Chải tiếp tục chỉ đạo các địa phương và cử lực lượng tại chỗ.
Tham gia hỗ trợ các hộ dân khắc phục hậu quả trước mắt.
Đồng thời tăng cường công tác tìm kiếm cứu nạn và theo dõi diễn biến thời tiết.
Để chủ động ứng phó với thiên tai.
Huyện Mù Cang Chải đang cho cắm biển cảnh báo các phương tiện không lưu thông.
Nguy cơ sạt lở nguy hiểm.
Không nên dừng đỗ, trú tránh ở những khu vực ta lui cao, độ dốc lớn.
Huyện cũng đã hỗ trợ 36 triệu đồng cho gia đình có người thiệt mạng.